Những ngày tháng 7 âm lịch, thị trường vàng mã lại trở nên nhộn nhịp với quan niệm thì trần sao âm vậy.
Thì việc đốt vàng mã cho người đã khuất để tỏ lòng biết ơn với mong muốn ông bà tổ tiên có đầy đủ đồ dùng ở thế giới bên kia.
Và năm nay do tác động của đại dịch COVID-19, các giao dịch trực tiếp bị hạn chế nên xu hướng mua bán online có chiều hướng gia tăng.
Và vàng mã cũng đang trở thành một mặt hàng được mua bán sôi nổi trên các sản thương mại điện tử.
Khi làn sóng dịch covid 19 trở lại lần thứ hai, việc đi lại của người dân cũng trở nên hạn chế.
Nắm bắt được tâm lý của khách hàng, nhiều sàn thương mại điện tử cũng giao bán các mặt hàng vàng mã để phục vụ người dân.
Trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada, không khó để bắt gặp những mặt hàng vàng mã với đủ các chủng loại và mẫu mã như thế này.
Chỉ cần một cú nhấp chuột, người tiêu dùng có thể dễ dàng mua được các sản phẩm như đô la, tiền vàng tàu quan, quần áo.
Ngựa đỏ bằng vàng mã trên các chợ mạng hay sàn thương mại điện tử.
Thay vì ra chợ mua vàng mã để cúng trong tháng cô hồn, chị Tâm, nhân viên văn phòng, cũng chọn cho mình cách mua hàng online.
Năm nay thì do cái tình hình dịch bệnh ấy, nên mình cũng ít khi đi mua sắm ở bên ngoài trực tiếp như là hàng năm.
Mà mình đa phần là mua online.
Thậm chí là rằm tháng 7 này đồ cúng lễ mình cũng mua online thì nó vừa tiện với cả giá cả mình thấy nó cũng phải chăng.
Mình biết được cái giá nó là như thế nào trước khi đặt mua.
Khác với mọi năm, trong những ngày này, trên phố Hàng Mã, Hà Nội có thể thấy rõ bầu không khí ảm đạm.
Ít người qua lại và lượng khách mua hàng cũng kém hẳn so với mọi năm.
Có thể thấy, đại dịch Covid-19 không chỉ tác động mạnh mẽ đến nền kinh tế.
Mà nó còn làm thay đổi ít nhiều thói quen sinh hoạt của người dân trong tháng Vu Lan.